Việc động vật hoang dã bị săn bắt và đưa đi tiêu thụ ở những nhà hàng, quán nhậu vẫn rất phổ biến tại nhiều địa phương.
Không chỉ săn bắt và buôn bán trực tiếp, động vật hoang dã còn bị buôn bán công khai trên mạng Internet.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh, những lời chào hàng như thế này trên các diễn đàn hay các trang mạng xã hội.
Có cầu thì ắt phải có cung.
Cứ như vậy, số lượng động vật hoang dã bị dính bẫy, bị giết cứ ngày một nhiều lên.
Và các loài động vật hoang dã cứ dần sụt giảm ngoài môi trường tự nhiên.
Ở nước ta, những loài động vật như gấu đen châu Á, bao gồm gấu ngựa và gấu chó.
Đang được Sách Đỏ Việt Nam xếp vào loài sắp nguy cấp và tê tê là loài được xếp ở mức độ đe dọa nguy cấp.
Chúng đều đang được rất nhiều các tổ chức nỗ lực bảo vệ nhằm hạn chế tối đa sự suy giảm cá thể trong tự nhiên.
Cùng với việc cứu hộ các loài động vật hoang dã, trong nhiều năm trở lại đây.
Hoạt động tuyên truyền cũng được các tổ chức, ban ngành địa phương đẩy mạnh.
Bởi nếu không thay đổi nhận thức của người dân thì việc bảo tồn động vật hoang dã sẽ còn rất nhiều khó khăn.
Chính thức được thành lập từ năm 2014. Cho đến nay.
Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã Save Vietnam Wildlife đã trở thành mái nhà của nhiều loài động vật.
Sau khi chúng được giải cứu khỏi những vụ buôn lậu hay những chiếc bẫy trong rừng.
Đặc biệt, Save Vietnam Wildlife đã cứu hộ, phục hồi và tái thả.
Được rất nhiều cá thể tê tê.
Loài động vật hoang dã đang là đối tượng bị săn bắt rất nhiều từ tự nhiên.
Nằm trong khu vực vườn quốc gia Cúc Phương.
Thời gian gần đây, Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Động vật Hoang dã Save Vietnam Wildlife.
Đã dần trở nên quen thuộc với nhiều khách du lịch và đặc biệt là các em nhỏ.
Những chương trình tham quan, tìm hiểu về tê tê nói riêng và các loài thú ăn thịt nói chung.
Đang được cứu hộ tại trung tâm.
Hoạt động ngoại khóa vừa chơi vừa học rất lý thú và bổ ích.
Nó không chỉ giúp các em nhỏ nâng cao kiến thức về tự nhiên.
mà còn giúp khơi dậy tình yêu thiên nhiên, động vật của các em.
Và đặc biệt, giúp các em hiểu được tầm quan trọng của hành động bảo vệ động vật hoang dã. Cái khó khăn lớn nhất đối với cái người Việt Nam mình đấy là cái vấn đề nhận thức. Đấy là nhiều người nhìn cái con động vật nó.
Giá trị của nó trực tiếp đấy là bằng thức ăn hay là bằng những cái loại thuốc mà không phải nhìn cái giá trị của nó bằng cái khoa học.
Hay là những cái du lịch hay là những cái văn hóa.
Nên là đó là một trong những cái mà sẽ cần rất là nhiều thời gian để thay đổi.
Chúng ta phải có cái sự định hướng ngắn hạn và dài hạn.
Tất nhiên là kết hợp với các cái biện pháp giáo dục để mà mang cái tính chất lâu dài.
Để Việt Nam những cái thế hệ tiếp theo thực sự là yêu động vật.
Và có cái mà.
Hành động để bảo vệ chúng.
Bằng việc khơi dậy tình yêu thương động vật.
Những hoạt động ngoại khóa như thế này còn được kỳ vọng.
Sẽ giúp các em trở thành những tuyên truyền viên nhỏ tuổi.
Truyền cảm hứng và nâng cao nhận thức cho chính gia đình và những người khác xung quanh mình.
Chính vì vậy, việc nâng cao ý thức của người dân.
Khuyến khích giáo dục thế hệ tương lai về việc bảo tồn các loài động vật ngoài tự nhiên.
Cũng là việc làm mà các tổ chức bảo tồn hướng đến và thực hiện ngày một nhiều hơn.
Vẽ tranh với chủ đề làm sao để bảo vệ gấu.
Tô màu cho những chú gấu sau khi đã tìm hiểu về loài gấu ở Việt Nam.
Là hoạt động được tổ chức Animal Asia dành cho các em học sinh trên địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Huyện Phúc Thọ hiện vẫn còn khá nhiều hộ gia đình nuôi nhốt gấu lấy mật tại nhà.
Chính vì vậy mà Tổ chức Động vật châu Á Animal Asia mong muốn.
Các em nhỏ sẽ có thể tự bản thân nhận thức được sự cần thiết.
Của việc chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật và bảo tồn loài gấu.
Tại Việt Nam.
để sau khi các thầy trung niên đã bỏ rồi
Một cách bền vững thì chúng ta phải tuyên truyền đến cái thế hệ hiện nay, cái thế hệ mà đang sử dụng mật gấu, nghĩa là thế hệ tầm khoảng trung niên trở đi, và đồng thời tuyên truyền đến cái thế hệ trẻ để sau khi cái thế hệ trung niên nó bỏ rồi, cái thế hệ trẻ nó không sử dụng cái việc đấy nữa.
Đó là những cái tầm quan trọng mà đồng thời là cũng đưa lại những cái thông điệp.
Về yêu thương thiên nhiên, động vật tốt hơn đối với thế hệ trẻ.
Ngoài việc nâng cao nhận thức bảo vệ gấu.
Tổ chức động vật châu Á Animal Asia cũng tích cực tuyên truyền.
Phổ biến sâu rộng đến người dân về những phương thuốc thảo dược dùng thay thế mật gấu.
Vừa qua, Tổ chức Động vật châu Á đã phối hợp.
Cùng hệ thống giáo dục chất lượng cao Nguyễn Bỉnh Khiêm Cầu Giấy.
Xây dựng vườn thảo dược thay thế mật gấu.
Mô hình thực tiễn này không chỉ tạo điều kiện cho các em học sinh.
Được trực tiếp trồng cây, trang trí cho khu vườn.
Mà thông qua đó cũng đã vun đắp cho các em tình yêu động vật.
Và cho các em thêm nhiều kiến thức về thiên nhiên.
Động vật mà các em không thể học qua sách vở.
Chúng tôi nghĩ là việc mà bảo vệ các loài động vật hoang dã.
Là nhiệm vụ của toàn dân.
Và phải được giáo dục trong nhà trường.
Sau này học sinh trưởng thành.
Thì mỗi một học sinh, mỗi một con người.
Phải trở thành một người cổ động tốt nhất.
Cho cái chiến dịch bảo vệ và động vật hoang dã.
Bảo vệ động vật hoang dã đó là bảo vệ chính loài người.
Cho nên chúng tôi quyết định là.
Không phải từ bây giờ mà từ nhiều năm nay.
Chúng tôi đã phối hợp với Trung tâm Bảo vệ gấu của Tam Đảo.
Để cho học sinh được đến nơi tham quan.
Được học tập.
Và được hiểu biết.
chúng tôi quyết và bồi dưỡng thêm
Những cái tình yêu đối với động vật thiên nhiên.
Và tình yêu đối với lại cái việc bảo vệ động vật hoang dã.
Những hoạt động tuyên truyền.
Đã từng bước thay đổi được nhận thức của người dân.
Vào tháng 11 năm 2017 vừa qua.
Ba cá thể gấu bị nuôi nhốt suốt gần 20 năm.
Đã được chuyển giao cho trang trại bảo tồn gấu Ninh Bình.
Điều đặc biệt.
Đó là ba cá thể gấu ngựa đầu tiên.
Được đưa vào trang trại bảo tồn gấu Ninh Bình này.
Đều được người dân tự giác giao nộp.
Sau đó tổ chức cứu hộ thành công.
Đưa về trang trại.
Trải qua những khó khăn ban đầu.
Trong việc hồi phục sức khỏe cho gấu.
Hiện tại, ba cá thể gấu đã dần hòa nhập được.
Với không gian mới, tự do.
Và gần gũi với thiên nhiên.
Trung tâm Bảo tồn Gấu Ninh Bình.
Cũng đã chủ động đón nhiều chủ nuôi gấu.
Đến tham quan, tìm hiểu.
Về mô hình chăm sóc gấu của trung tâm.
Để họ có thêm sự tin tưởng.
Khi tự nguyện giao nộp gấu.
Sau khi có cái luật quản lý động vật hoang dã rồi.
Gia đình tôi cũng nhận được.
Những cái thông tin tuyên truyền.
Của các cơ quan chức năng.
Rồi có các đơn vị bảo tồn.
Trong và ngoài nước.
Đến nay gia đình nhà tôi tự nguyện.
Giao nộp hai cái cá thể gấu này.
Về cái trung tâm bảo tồn.
Tại Ninh Bình.
Đây là gia đình tôi hoàn toàn tự nguyện.
Và tôi cũng.
Sau đợt đi tham quan này.
Tôi thấy rằng là.
Trung tâm có nhiều điều kiện.
Tốt hơn gia đình nhà tôi.
Trong việc nuôi dưỡng.
Và chăm sóc để đưa.
Hai cá thể gấu này về.
Sinh sống tại môi trường tự nhiên.
Không chỉ gấu và tê tê.
Hiện nay vẫn còn rất nhiều loài.
Động vật hoang dã của Việt Nam đang bị đe dọa.
Và suy giảm số lượng một cách nghiêm trọng.
Nước ta vốn là quốc gia.
Có tính đa dạng sinh học cao.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây.
Tài nguyên đa dạng sinh học của Việt Nam.
Đang trên đà suy giảm.
Nhất là nhiều loài nguy cấp.
Quý hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng cao.
Theo sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế.
IUCN cho thấy.
Nếu như năm 1996 chỉ có 25 loài động vật.
Của Việt Nam ở mức nguy cấp.
thì tính đến tháng chín năm hai nghìn bảy mươi sáu
Con số này đã tăng lên tới 110 loài.
Tổng số các loài động vật quý hiếm.
Tăng từ 365 loài.
Lên 418 loài vào năm 2007.
Có 116 loài đang ở mức nguy cấp cao.
9 loài chuyển tới mức nguy cấp vào năm 2004.
Lên mức coi như đã tuyệt chủng.
Như tê giác hai sừng.
Bò xám, heo vòi, cầy rái cá.
Cá sấu hoa cà, hươu sao.
Số lượng cá thể của các loài quan trọng.
Đã giảm đến mức báo động.
Nhất là các loài thú lớn và một số loài linh trưởng.
Vì mọi người đều biết là.
Cái việc sử dụng động vật hoang dã là.
Là trái với pháp luật.
Mà có thể dẫn đến cái nguy cơ tuyệt chủng.
Của cái loại động vật đấy nhưng người ta vẫn sử dụng.
Vì vậy là chúng.
Ta phải có những chương trình làm sao là.
Là tuyên truyền đến tận nơi.
Mà tuyên truyền họ để làm sao họ thay đổi hành vi.
Đó là cái khổ.
Mà theo tôi là chúng ta hiện nay vẫn chưa làm tốt cái việc đấy.
Mà nếu mà chúng ta muốn.
Chấm dứt cái việc sử dụng động vật hoang dã.
Trong thời gian tới thì chúng ta phải có.
Chương trình làm sao là thay đổi được.
Suy nghĩ và hành vi của con người.
Có thể thấy.
Trong công cuộc bảo vệ các loài động vật hoang dã.
Thì việc nâng cao nhận thức của người dân.
Có vai trò rất quan trọng.
Chỉ cần mỗi người có thể thay đổi.
Từ suy nghĩ và hành động của chính mình.
Trong việc bảo vệ động vật hoang dã.
Thì sẽ giúp lan tỏa tinh thần đó đến nhiều người hơn.
Trong bối cảnh hiện nay.
Việc bảo tồn động vật hoang dã cần nhận được.
Nhiều sự quan tâm của xã hội hơn nữa.
Bởi bảo vệ động vật hoang dã không đơn thuần.
Chỉ là bảo tồn các loài động vật.
Mà đó còn là bảo vệ sự đa dạng của hệ sinh thái.
Và là hành động thiết thực.
Để bảo vệ chính cuộc sống của mỗi chúng ta. Thưa quý vị, nếu mỗi chúng ta đều hiểu và từ chối các sản phẩm từ động vật hoang dã thì những loài động vật hoang dã sẽ có thêm cơ hội sống và gia tăng cá thể ngoài tự nhiên. Thưa quý vị và các bạn.
Ngày thâm nhập, phóng viên của chuyên mục.
Vì môi trường bền vững đã ghi lại được hình ảnh.
Của các đối tượng khai thác vàng trái phép.
Ngay trong phân khu được bảo vệ nghiêm ngặt.
Của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn.
Phải mất nhiều giờ đi bộ xuyên rừng.
Phóng viên mới vào được đến vùng lõi.
Của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Đây cũng là địa bàn nóng.
Nơi có nhiều đối tượng khai thác vàng.
Trái phép hoạt động.
Dù đường xa, nhưng nếu chỉ một chút vội vàng.
Mà không quan sát kỹ.
Thì rất dễ rơi xuống những hố khai thác vàng.
Sâu hun hút, được đào dày đặc.
Trong rừng như thế này.
Lều lán cùng đủ loại dụng cụ.
Đao đãi vàng tự chế.
Bị vàng tặc vứt bỏ lại.
Sau khi khu vực này đã bị khai thác hết.
Vào vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Khỉ thì chúng tôi lại thấy là những cái lán trại này xuất hiện càng nhiều. Bởi những cái trại như thế này vẫn còn chăn chiếu của các vàng tặc vẫn còn để lại. Một số những cái bộ quần áo thì vẫn còn để ở đây.
Chứng tỏ là các đối tượng này rời khỏi cái vị trí này.
Cũng không lâu.
Âm thanh vang rền của những chiếc máy nổ.
Dẫn chúng tôi đến khu vực Lùng Lương.
Nơi hàng chục vàng tặc đang hoạt động.
Giữa vùng lõi khu bảo tồn thiên nhiên.
Được bảo vệ nghiêm ngặt.
Các loại máy bơm, máy phát điện.
Vẫn mặc nhiên hoạt động hết công suất.
Để phục vụ cho việc đào đãi.
Có ba bốn đội gì đấy.
Mỗi đội có đông người không? Đội đông thì tầm 20 người, còn đội ấy thì nó tầm khoảng 7-8 người gì đấy. Nhưng mà làm rầm rộ lắm, máy móc.
Khuyên phóng viên không nên tiếp cận vì đây là những đối tượng ở nơi khác đến, rất manh động.
Người dẫn đường đưa chúng tôi đến Cốc Tì, nơi có bưởng của một phu vàng.
Khai thác vàng ở đây từ năm 1985, sinh sống luôn trong rừng.
Thế nên chẳng có chỗ đất nào trong khu vực này chưa bị đội vàng này đục khoét.
Nhiều hố lớn chứa nước được đào theo từng tầng để lọc quặng vàng.
Tại hố cuối cùng, đất chứa quặng vàng sẽ được đãi cẩn thận để lộ ra các vảy vàng cám.
Tranh thủ giờ nghỉ trưa, người đàn ông này không ngần ngại khoe chiến tích hơn 30 năm đào vàng. Trước là chỗ này lấy bao nhiêu vàng đấy? Lấy bao nhiêu vàng? Nhiều lắm à? Lấy mấy yến vàng ấy. Chỗ này ngày trước ngày có được.
Tình trạng khai thác vàng trái phép diễn ra công khai suốt ngày đêm.
Thế nhưng chính quyền xã lại cho rằng không có, dù tuần nào cũng đi truy quét. Ủy ban xã với hạt bảo tồn thiên.
Kim Hỷ với lại khu bảo tồn thì thường xuyên kết hợp với nhau mà đi đúng để truy quét, tuần nào cũng đi hai lượt.
Đấy, nhưng mà hiện tại là.
Phát hiện là đi vào cũng không thấy có, nhưng một số bây giờ vẫn ở trong hang.
Chui trong hang đương nhiên là cũng không biết đường nào kiểm soát.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý Khu bảo tồn Thiên nhiên Kim Hỷ.
Tình trạng khai thác vàng trái phép đã diễn ra trong khoảng 30 năm nay.
Lúc cao điểm có đến hơn 1.000 người khai thác trái phép.
Hậu quả do khai thác vàng để lại gây ảnh hưởng rất lớn đến hệ sinh thái rừng.
Môi trường bị ô nhiễm nghiêm trọng bởi các phu vàng thường sử dụng thủy ngân để ngâm tách vàng.
Đó là hàng nghìn mét khối đất rừng tự nhiên bị đào xới vô tội vạ.
Hàng trăm loại động thực vật rừng quý hiếm bị phá hoại môi trường sống hoang dã.
Còn vàng tặc thì vẫn ngang nhiên lộng hành giữa khu bảo tồn suốt hàng chục năm qua.
Nếu mà về mà quản lý thì chúng tôi cũng đã làm là hết tinh thần trách nhiệm của mình.
Về cái khai thác khoáng sản thì là một cái rất phức tạp.
Nếu mà một mình cơ quan kiểm lâm của khu bảo tồn thì không thể.
Nào mà có thể đẩy đuổi được hết.
Thì cái việc này thì cũng rất cần là có sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền và các ngành liên quan.
Thì là nó một cái việc rất khó mà nó đã tồn tại là tương đối dài ở cái khu vực này.
Là khu vực vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Đáng lẽ nơi đây cần được bảo vệ nghiêm ngặt.
Thì suốt nhiều năm qua lại trở thành điểm nóng về khai thác vàng trái phép.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tổ chức.
Nhiều đợt truy quét.
Thế nhưng vàng tặc vẫn ngang nhiên lộng hành giữa khu bảo tồn.
Với thực trạng như hiện nay.
Nếu các cơ quan chức năng không có những biện pháp triệt để và mang tính bền vững.
Thì những biện pháp trong thời gian qua cũng chỉ như đá ném ao bèo.
Và chắc chắn.
Chỉ một thời gian ngắn nữa.
Khoáng sản, lâm sản trong khu bảo tồn này sẽ cạn kiệt.
Hãy thông tin những điểm nóng.
Ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ tuần lễ năng lượng tái tạo năm 2018 diễn ra tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Vừa qua, Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam và nhóm công tác về biến đổi khí hậu đã tổ chức giải chạy Việt dã chạm tới năng lượng xanh.
Đây là hoạt động cuối cùng khép lại tuần lễ và đã thu hút đông đảo người dân yêu môi trường tham gia.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với hoạt động sôi nổi và ý nghĩa này.
Có kinh nghiệm tham gia nhiều giải chạy, nhưng với chị, giải chạy này ngoài việc đề cao tinh thần thể thao, giữ gìn sức khỏe thì còn có nhiều.
dù đã có kinh nghiệm tham gia nhiều giải chạy nhưng với chị giải chạy này ngoài việc đề cao tinh thần thể thao giữ gìn sức khỏe thì còn có nhiều ý nghĩa hơn thế

Cũng như là cổ vũ cho phong trào là chạy để bảo vệ môi trường.
Và chạy để hướng tới việc quảng bá thêm cho người dân về những năng lượng sạch, năng lượng tái tạo.
Thay thế dần cho những năng lượng mà đang bị dần cạn kiệt như là năng lượng hóa thạch.
Người tham gia giải chạy có thể lựa chọn các cự ly từ 3 cho đến 15 km.
Đến với giải chạy này, mọi khoảng cách về tuổi tác, giới tính và quốc gia đều được thu hẹp.
Và mọi người cùng hướng tới mục tiêu chung là cùng nhau lan tỏa lối sống khỏe mạnh, gần gũi thiên nhiên.
Hướng đến sử dụng các sản phẩm thân thiện môi trường, tiết kiệm năng lượng.
Cái giải chạy này thì nó cũng khác với những cái giải chạy khác là ngoài cái câu chuyện là chạy về sức khỏe.
Chúng tôi còn muốn gửi gắm một cái thông điệp thông qua những cái buổi gian hàng triển lãm.
Cũng như thông qua những câu chuyện kể ở xung quanh khu sân khấu này.
Để mọi người có khả năng chạm tới và nhìn thấy rõ những ứng dụng thực tế của năng lượng tái tạo trong cuộc sống.
Và chúng tôi cũng muốn chuyển đi một thông điệp là tất cả mọi người đều có thể hưởng ứng.
Và áp dụng các giải pháp năng lượng tái tạo vào trong cuộc sống của mình.
Cũng trong khuôn khổ giải chạy, công chúng có thể tham quan các gian hàng giới thiệu ứng dụng.
Giải pháp năng lượng tái tạo tiết kiệm và hiệu quả như hệ thống pin năng lượng mặt trời công nghệ mới.
Phù hợp với hộ gia đình, điện gió, bếp cải tiến thay thế bếp than.
Số tiền thu được từ chi phí đăng ký tham gia giải chạy.
Được sử dụng để quyên góp xây dựng hệ thống điện bằng năng lượng tái tạo.
Cho trường học vùng khó khăn chưa có điện lưới quốc gia.
Quý vị thân mến, những hình ảnh đẹp về giải chạy tới năng lượng xanh vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng của chương trình Vì môi trường bền vững ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.